Trong ngày hôm qua ngày 7 tháng 12, tại phiên họp toàn thể, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua bằng đồng thuận.
Nghị quyết thành lập Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh là ngày 27 tháng 12 hàng năm.
Đây là nghị quyết đầu tiên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong lĩnh vực này và cũng là nghị quyết đầu tiên do Việt Nam chủ trì đề xuất.
Đề xuất của Việt Nam thành lập Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh vào ngày 27 tháng 12 đã nhận được sự ủng hộ của toàn bộ các nước thành viên Liên Hợp Quốc.
Nghị quyết kêu gọi tất cả các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc, các tổ chức trong hệ thống của Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và khu vực khác.
Khu vực tư nhân, các tổ chức phi chính phủ, các viện nghiên cứu, các cá nhân và các thành phần liên quan khác kỷ niệm Ngày Quốc tế sẵn sàng chống dịch bệnh hàng năm.
Nhằm tăng cường nhận thức về phòng chống bệnh dịch, từ đó có sự chuẩn bị và phối hợp tốt hơn về vấn đề này ở tất cả các cấp.
Ngày 27 tháng 12 được chọn làm ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh do đây là ngày sinh của nhà bác học Louis Pasteur, một trong những người đầu tiên đặt nền móng cho y tế phòng ngừa.